Sau khi hồ Thủy điện Hòa Bình xả lũ cửa số 2, nhiều lồng cá của các hộ nuôi cá lồng trên sông Đà, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ và nhiều xã khác xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt.
Từ khoảng 15 h ngày 10 tháng 7, sau khi hồ thủy điện Hòa Bình xả lũ cửa số 2, nhiều lồng cá của các hộ nuôi cá lồng trên sông Đà thuộc địa bàn xã Tinh Nhuệ, huyện Thanh Sơn đến xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy đã xuất hiện hiện tượng cá chết hàng loạt.
Đến chiều 11 tháng 7 và sáng 12 tháng 7, tình trạng cá chết vẫn tiếp diễn và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Bây giờ là gia đình cũng phải trực chiến liên tục để khi mà có cá chết là thu gom vào đóng vào tải cho dân họ cắn thân gia súc, hoặc là nếu mà nó ưởi mình xuống mình rồi thì là cho bà con người ta ủ xong để tưới cây, cây ăn quả.
Huyện Thanh Thủy có hơn 340 lồng cá của 30 hộ dân nuôi cá lồng trên sông.
Trong đó riêng xã Xuân Lộc có gần 150 lồng.
Theo ước tính ban đầu đã có khoảng hơn 3 tấn cá bị chết, chủ yếu là cá lăng.
Nếu mà tính ra tiền thì chúng tôi cũng chưa tổng hợp.
Thế nhưng mà tính cái lượng cá năm nay thì bà con cũng đang trong cái thời gian thu hoạch.
Thì cái lượng cá thịt thì hiện nay là cũng chưa thất thoát nhiều.
Nó cũng chỉ mới bắt đầu thôi.
Thế còn con cá giống thì nó đang là dao động khoảng 2 đến 30.
Ngay sau khi xảy ra hiện tượng cá chết, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Thọ.
Chỉ đạo các ngành liên quan phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã tiến hành kiểm tra.
Nắm bắt tình hình để hướng dẫn bà con chủ động vệ sinh, làm thoáng mặt lồng nuôi cá.
Di chuyển lồng vào những khu vực an toàn, hạn chế dòng nước chảy xiết.
Thống kê thiệt hại để báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh có chính sách hỗ trợ kịp thời.
Để ổn định sản xuất và đời sống cho người dân sau xả lũ.